Hội đồng đội tỉnh Phú Yên đã tổ chức Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ lần thứ 12.
Gặp mặt trẻ em thiệt thòi lần thứ 20 và tuyên dương thiếu nhi người dân tộc thiểu số tiêu biểu năm 2015.
2 năm học qua, từ năm 2015 đến năm 2017, Thiếu nhi Phú Yên đã đóng góp xây dựng và tặng 7 ngôi nhà khăn quàng đỏ.
Trao 149 xe đạp cho các đội viên có hoàn cảnh khó khăn, cùng hàng trăm suất quà cho học sinh nghèo.
Tại đại hội, lãnh đạo tỉnh Phú Yên biểu dương các đội viên thiếu nhi có thành tích xuất sắc trong học tập và rèn luyện thời gian qua.
Đồng thời, mong muốn các em phát huy hơn nữa những thành tích đạt được, tích cực thi đua học tập, rèn luyện.
Tham gia các hoạt động đội và phong trào thiếu nhi, thực hiện nhiều công trình, nghìn việc tốt.
Xứng đáng là con ngoan, trò giỏi, đội viên tốt và cháu ngoan Bác Hồ.
Dịp này, Câu lạc bộ Doanh nhân trẻ Phú Yên tại thành phố Hồ Chí Minh tặng 60 chiếc xe đạp cho các thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Trao 4 ngôi nhà khăn quàng đỏ cho các bạn có hoàn cảnh khó khăn, mỗi nhà trị giá 30 triệu đồng.